Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau vừa có báo cáo kết quả về việc kiểm tra khu vực nuôi sò huyết.
Tại phân khu bảo tồn biển thuộc vườn quốc gia Mũi Cà Mau.
Kết quả cho thấy, quá trình thực hiện phương án ươm nuôi sò huyết thực nghiệm, chủ đầu tư là Vườn Quốc gia Mũi Cà Mau.
Và nhiều đối tác của vườn quốc gia chưa thực hiện tốt phương án ươm nuôi sò huyết ở bãi bồi.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Đến nay, Vườn Quốc gia Mũi Cà Mau vẫn chưa thực hiện quy hoạch chi tiết cho từng khu.
Khu nuôi sò thương phẩm, ương sò huyết giống, nuôi sò bố mẹ.
Nhiều đối tác liên kết với Vườn Quốc gia Mũi Cà Mau chưa xây dựng được các phương án trong khu vực được giao.
Để trình chủ đầu tư phê duyệt, chưa giải quyết tốt sinh kế cho dân nghèo ven biển tại địa phương.
Khi phần lớn lao động là người ngoài tỉnh.
Ngoài những tồn tại nêu trên, theo phản ánh của chính quyền.
Nhiều đối tác của vườn quốc gia Mũi Cà Mau đã cất chòi trên bãi sò.
Nhưng không xin phép chính quyền, những hộ nuôi phần đông từ nơi khác về.
Nhưng không đăng ký tạm trú, thường xuyên để xảy ra tình trạng gây dối an ninh trật tự trong khu vực nuôi.
Làm cho cư dân địa phương vô cùng bức xúc. Như mình cũng có gia đình của mình đông thì lôi ra như quen biết thì khuyên, nói chung là khuyên cái năn nỉ thôi. Tại vì cái tài sản mình bỏ ra hơi nhiều và bà con.
Vô thấy thực tế đang dẫm lên cái bãi nghêu của mình đang gần thu hoạch được. Tất nhiên những người bà con khi người ta nể được một chút thì người ta sẽ lui ra. Còn khi một số thì cũng cầm đầu rồi cũng quậy phá thì mình cũng chịu, nhưng cũng phải chấp nhận thôi. Đầu năm 2016, vườn quốc gia Mũi.
Nuôi sò huyết thực nghiệm ở bãi bồi từ 30 ha lên 400 ha.
Sau đó hợp đồng cho 14 tổ chức cá nhân, doanh nghiệp thuê mặt nước bãi bồi để ương, nuôi sò huyết.
Mục đích của phương án, theo Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau.
Là nhằm tạo thêm nguồn sò giống tự nhiên cung cấp cho nhân dân tại địa phương.
Tạo sinh kế cho cộng đồng dân nghèo sinh sống ven biển bãi bồi. Đã qua đó thì Vườn Quốc gia Mũi Cà Mau có xin chủ trương Ủy ban nhân tỉnh, Bộ Nông nghiệp Phát triển.

Triển khai cái phương án thí điểm đó, thì Ủy ban nhân tỉnh đã chỉ đạo Vườn Quốc gia Mũi Cà Mau phải báo cáo cái việc thực hiện thí điểm này.
Để cho đó là các sở ngành tham mưu xem xét để Ủy ban nhân dân tỉnh xem lại coi đó là việc thí điểm đó nó có đúng hay chưa.
Mục đích sinh kế cho dân nghèo chưa thực hiện được.
Những người dân nghèo thất học bao đời hái lượm ven biển bãi bồi, nuôi hy vọng có công ăn việc làm.
Nhưng giờ đây, khu vực này lại bị các doanh nghiệp nuôi sò huyết thuê.
Khiến dân nghèo nơi đây bị rơi vào tình cảnh rất khó khăn.
Bị thu hẹp không gian, diện tích kiếm sống, xảy ra xung đột với những người thuê mặt nước nuôi sò.